Vừa qua, Chi cục Kiểm lâm thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Vườn Quốc gia Cát Tiên tiến hành thả 79 cá thể động vật về rừng tự nhiên sau một thời gian dài chăm sóc, nuôi dưỡng để phục hồi sức khỏe.
Các cá thể động vật trên thuộc 14 loài được Chi cục Kiểm lâm Thành phố Hồ Chí Minh cứu hộ từ các tổ chức cá nhân trên địa bàn.
Hầu hết đều là loài động vật quý hiếm, nguy cấp có tên trong sách đỏ Việt Nam cần được ưu tiên bảo vệ.
Theo lãnh đạo vườn quốc gia Cát Tiên, đơn vị thường xuyên tiếp nhận các loài động vật được các tổ chức cứu hộ đưa tới thả về rừng.
Hầu hết các loại động vật được đưa về đây đều sớm thích nghi với môi trường tự nhiên hoang dã, phát triển tốt vì điều kiện sinh sống của các loài động vật khá an toàn.